Từ đêm qua và sáng nay 11 tháng 11 tại hai xã Sơn Dung, Sơn Long thuộc huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra hai vụ sạt lở núi nghiêm trọng và xuất hiện lũ bùn trên diện rộng.
Vụ sạt lở xảy ra tại km số 171+50 tuyến đường Đông Trường Sơn và trên tuyến đường trung tâm huyện đi các xã Sơn Dung, Sơn Long.
Hàng nghìn khối đất đá tràn xuống đường và khu dân cư dưới chân núi gây chia cắt tuyến đường này.
Liên tục xảy ra sạt lở núi làm xuất hiện lũ bùn tại thôn Ra Pân, xã Sơn Long.
Trước đó, xã Sơn Long đã di rời 86 hộ dân xung quanh khu vực sạt lở, lũ bùn nên không có thiệt hại về người.
Hiện sạt lở núi và lũ bùn vẫn đang chia cắt cô lập khu vực hai xã này.